Thưa quý vị và các bạn, tại Việt Nam, nghề công tác xã hội đã và đang được biết tới ngày càng nhiều hơn.
Nhận thức về nghề công tác xã hội đã được nâng lên, tuy nhiên vẫn chưa sâu rộng.
Dẫn đến sự phối hợp thực hiện, đầu tư nguồn lực để phát triển giữa các cấp, các ngành còn hạn.
Chế. Người dân thì còn e dè, thiếu chủ động trong tiếp cận các dịch vụ.
Đội ngũ cán bộ làm công tác xã hội vẫn chưa đảm bảo cả về số lượng lẫn chất lượng.
Trong khi đó, xã hội thì ngày càng phát triển, nhu cầu cần đến sự trợ giúp xã hội thì ngày càng tăng cao.
Vì vậy, để góp phần xây dựng hệ thống an sinh xã hội tiên tiến.
Đồng thời giải quyết các vấn đề liên quan để phát triển xã hội.
Thì nâng cao nhận thức của toàn xã hội về nghề công tác xã hội.
Xây dựng đội ngũ cán bộ, viên chức, nhân viên và cộng tác viên công tác xã hội đủ về số lượng.
Đạt yêu cầu về chất lượng là vô cùng cần thiết.
Ông Nguyễn Bá Hoàn, một người khiếm thị của huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, năm nay đã 60 tuổi.
Công tác tại Hội Người mù huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Đã lâu, nhưng phải mãi đến khi Hội Người mù Hà Nội tổ chức lớp tập huấn.
Về nâng cao chất lượng nguồn nhân lực nghề công tác xã hội.
Ông mới có cơ hội được hiểu hơn về nghề và những lợi ích mà nghề mang lại cho cộng đồng người khuyết tật.
Sau khóa tập huấn, đến nay ông có thể thành thạo tư vấn và giúp đỡ cho những người đồng cảnh.
Ông chia sẻ, bản thân làm công tác hội đã hơn 10 năm.
Thế nhưng đến giờ mới có thêm được những hiểu biết và kỹ năng để có thể làm tốt công việc này.
Khi thành hội Người mù Hà Nội mở cái lớp công tác xã hội, tôi rất thích được đi học cái lớp này.
Để tôi giúp đỡ những người đồng tật cùng tôi để được hưởng và hiểu biết về những cái chính sách của Đảng và Nhà nước dành riêng cho người khuyết tật.
Bản thân tôi làm công tác hội đã hơn chục năm, những cái hiểu biết của tôi nó còn hạn chế.
Nhưng khi được học cái lớp công tác xã hội này thì tôi thấy giúp đỡ cho những người đồng tật như tôi rất nhiều.
Để những người ta không.
Những là người ta hiểu biết thêm về những chế độ chính sách của Đảng và Nhà nước dành riêng cho người khuyết tật.
Và những cái để tôi còn tiếp cận với họ và hướng dẫn cho họ và tư vấn cho họ những cái việc làm trong cái gia đình của người ta.
Chứ không chưa nói chuyện là về tiếp xúc với xã hội, những cái việc rất nhỏ trong gia đình.
Chẳng hạn như là thổi cơm, quét nhà, những cái việc người bình thường người ta làm được.
Thì với người mù người ta làm được nhưng nó chậm.
Nhưng mình tư vấn cho họ thì họ sẽ làm được.
Không chỉ riêng ông Nguyễn Bá Hoàn, nhiều người khuyết tật trong Hội Người mù thành phố Hà Nội cũng đã, đang và sẽ được tập huấn.
Đào tạo, nâng cao năng lực làm nghề công tác xã hội.
Trong đó các kỹ năng quản lý ca, kỹ năng thuyết trình và biện hộ cùng nhiều chương trình hội thảo, tập huấn.
Nhằm phát huy sáng kiến, năng động và nhiệt huyết, xây dựng Hội Người mù thành phố vững mạnh đã được tổ chức.
Các chuyến tham quan, đốt lửa trại truyền thống.
Thường xuyên được triển khai thực hiện nhằm tạo sự gắn kết và tăng cường trao đổi các kỹ năng mềm của nghề công tác xã hội cũng được đầu tư thực hiện.
Nhờ đó mà đến nay, dù còn nhiều khó khăn, nhưng công tác xã hội đang dần trở thành một nghề không thể thiếu đối với hội người mù nói riêng và cộng đồng người khuyết tật nói chung.
Tôi thấy là những các anh cán bộ là người ta có từ những cái được đào tạo về chuyên môn mà được.
Nhà nước giờ có từ những cái chính sách nên nhiều cái là hỗ trợ về bên người khuyết tật.
Cho nên là tôi thấy là rất có ích cho những người khuyết tật.
Một là có vốn liếng để những người gia đình khuyết tật để phát triển thêm.
Thì những người khuyết tật được nâng cao cuộc sống hơn trước đây nhiều.
Rất là ý nghĩa bởi vì là các cán bộ chuyên sâu ấy, kết nối những cái người khuyết tật trong các tầng lớp xã hội của Việt Nam này này.
Kết nối với nhau và có thể giúp đỡ được rất là nhiều ấy, bởi vì những người khuyết tật rất là khó khăn.
Thực chất, nghề công tác xã hội là cung cấp dịch vụ cho người dân.
Nhân viên xã hội là người phục vụ và kết nối với cơ quan nhà nước, kể cả lĩnh vực tư pháp.
Đối tượng được phục vụ, chăm sóc là người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, cần được bảo vệ, che chở.
Nói một cách khác, nghề công tác xã hội góp phần giải quyết các vấn đề xã hội.
Liên quan đến đời sống của từng cá nhân, từng nhóm nhỏ và cộng đồng những người yếu thế.
Nghề công tác xã hội là nỗ lực hành động nhằm giảm thiểu những rào cản trong xã hội, sự bất công và sự bất bình đẳng.
Chính vì vậy, ngoài kiến thức, nhân viên công tác xã hội cần phải được đào tạo nhiều về kỹ năng mềm.
Đối với nhiều quốc gia trên thế giới, nghề công tác xã hội đã phát triển trở thành một nghề chuyên nghiệp.
Trong khi tại Việt Nam, trước đây đa phần nhân viên làm nghề công tác xã hội chưa được đào tạo cơ bản.
Đội ngũ nhân viên này phát triển có tính tự phát chủ yếu là của các tổ chức đoàn thể, hội nhóm, đôi khi là những người dân tự nguyện.
Họ làm việc chủ yếu theo kinh nghiệm, chưa được đào tạo kỹ năng khoa học xã hội, kỹ năng nghề cần thiết về công tác xã hội.
Bên cạnh đó, nhiều gia đình vẫn từ chối sự giúp đỡ do chưa hiểu hết về nghề này.
Cũng như chưa hiểu rằng những trẻ khuyết tật như con của họ cần sự hỗ trợ của xã hội như thế nào.
Do vậy, hiệu quả giải quyết các vấn đề xã hội.
Vấn đề của cá nhân, gia đình, nhóm và cộng đồng dân cư không cao, thiếu tính bền vững.
Trước đây phải nói là trong cái hoạt động của hội người mù nói chung.
Thì chúng tôi hoạt động bằng cách là cứ người đi trước thì truyền đạt lại cái kinh nghiệm cho những người đi sau.
Và không có một cái nền tảng kiến thức cơ bản nào để trong cái hoạt động hội cả.
Nhưng từ tháng 3 năm 2018 này thì trung tâm dạy nghề của Hội Người mù thành phố bắt đầu mới tổ chức được.
Khóa đầu tiên là dạy về cái nghề công tác xã hội này.
Thì thông qua cái lớp này thì tôi thấy là tất cả mọi học viên đều được trang bị những cái kiến thức rất là cơ bản.
Và có thể là tạo điều kiện quan tâm, hướng dẫn, giúp đỡ cho những hội viên.
Tức là những cái đối tượng của cái nghề công tác xã hội thì giải quyết được các cái nhu cầu, những cái mong muốn của mình.
Những cái hạn.
Chế của nghề công tác xã hội thì trước hết tôi cho rằng là một cái điều rất là cần là.
Cần cái sự thúc đẩy để nâng cao cái nhận thức của cộng đồng về cái ý nghĩa và cái vai trò của nghề công tác xã hội.
Đối với các đối tượng thuộc cái lĩnh vực mà nghề nó tác động tới.
Thứ hai là cái.
Tăng cường các.
Công tác đào tạo để mà có cái chuyên môn sâu, có cái kiến thức về nghề công tác xã hội.
Cho các nhân viên làm trong lĩnh vực công tác xã hội để có cái điều kiện trợ giúp cho cái thân chủ của mình được tốt hơn.
Đặt mục tiêu phát triển công tác xã hội thành một nghề ở Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định dành kinh phí hơn 2.300 tỷ đồng.
Để thực hiện đề án phát triển nghề công tác xã hội giai đoạn hai nghìn.
Còn gọi là đề án.
Chỉ từ khi đề án được ban hành, công tác xã hội mới được chính thức coi như một ngành khoa học.
Một nghề chuyên môn với việc ban hành mã ngành đào tạo và mã số ngạch viên chức.
Tính đến nay, cả nước có hơn 500 cơ sở bảo trợ xã hội.
Theo đề án, hiện số người cần trợ giúp của các dịch vụ công tác xã hội chiếm khoảng 40% dân số.
Chính vì vậy mà việc nâng cao chất lượng nguồn nhân lực nghề công tác xã hội là một việc làm vô cùng cần thiết hiện nay.
Chúng tôi vẫn nói.
Rằng dạy nghề công tác xã hội cho người khiếm thị sẽ tạo ra những giá trị kép.
Tức là chính họ có thể giúp cho đối tượng của họ, đối tượng đồng tật của mình được giải quyết các cái nhu cầu.
Các cái vấn đề của bản thân cái đối tượng của họ.
Nhưng mà cùng với đó thì là thay cho cái việc xã hội phải làm thì chính họ lại là những người làm cho chính mình.
Thì đó là nó sẽ tạo ra những cái giá trị kép.
Và cùng với đó thì họ lại cũng có được cái đời sống tốt hơn.
Xã hội thì cũng sẽ tốt đẹp hơn, bởi vì vấn đề của xã hội không phải là chỉ là để cho đối tượng của nghề hưởng nhận.
Và họ cũng chính là người tự giải quyết vấn đề của họ.
Có thể thấy, nghề công tác xã hội hiện là một ngành mới đào tạo ở Việt Nam.
Nhưng điểm thuận lợi là khi ra trường.
Người học có thể làm việc tại các cơ quan của ngành lao động thương binh và xã hội các cấp.
Từ trung ương đến địa phương.
Hoặc các cơ sở cung cấp dịch vụ xã hội cho các đối tượng xã hội khác nhau.
Thuộc các lĩnh vực như y tế, giáo dục, pháp luật, phúc lợi xã hội, v v.
Người học cũng có thể làm việc độc lập với vai trò là nhân viên xã hội.
Kiểm huấn viên, nhà nghiên cứu hay cán bộ hoạch định chính sách xã hội.
Ngoài các chương trình tập huấn đào tạo của các hội, nhóm trên cả nước.
Hiện nay, những người muốn tham gia học nghề công tác xã hội.
Cũng có thể dễ dàng tìm hiểu và tham gia học tập tại nhiều.
Trường đại học, cao đẳng trên cả nước như Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Đại học Quốc gia Hà Nội, Đại học Sư phạm Hà Nội, Đại học Công đoàn.
Đại học Lao động Xã hội, Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Tp Hcm.
Đại học Mở Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Khoa học Huế, Đại học Vinh, Đại học Quy Nhơn.
Cao đẳng Sư phạm Trung ương, Cao đẳng Sư phạm Hà Nội.
Cao đẳng Sư phạm Hòa Bình, Cao đẳng Sư phạm Quảng Bình, v v.
Quý vị và các bạn thân mến, năm 2010, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 32 phê duyệt.
đề án phát triển nghề công tác xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
việc đề án ba mươi hai được phê duyệt đã chính thức công nhận một ngành nghề mới ở việt nam

Ở Việt Nam, nghề công tác xã hội.
Và thực tế cho thấy thành công lớn nhất chính là nhận thức, hiểu biết về nghề công tác xã hội.
Đã có bước chuyển căn bản từ các bộ ngành trung ương, địa phương và toàn xã hội.
Việt Nam đã bước đầu xây dựng chính sách, củng cố đội ngũ và mạng lưới xây dựng giáo trình.
Tăng cường truyền thông cũng như hợp tác quốc tế về công tác xã hội.
Theo mục tiêu chung của quyết định số 32 phê duyệt đề án phát triển nghề công tác xã hội giai đoạn 2010-2020 thì.
Phát triển công tác xã hội trở thành một nghề ở Việt Nam, nâng cao nhận thức của toàn xã hội về nghề công tác xã hội.
Xây dựng đội ngũ cán bộ, viên chức, nhân viên và cộng tác viên công tác xã hội đủ về số lượng, đạt yêu cầu về chất lượng.
Gắn với phát triển hệ thống cơ sở cung cấp dịch vụ công tác xã hội tại các cấp, góp phần xây dựng hệ thống an sinh xã hội tiên tiến.
trong đó giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Xây dựng và ban hành tiêu chuẩn nghiệp vụ cho cán bộ, viên chức, nhân viên, cộng tác viên công tác xã hội.
Theo các loại hình cơ sở cung cấp dịch vụ công tác xã hội và theo nhóm đối tượng.
Xây dựng, ban hành mới và tiếp tục hoàn chỉnh các văn bản pháp luật có liên quan.
Để tạo môi trường pháp lý đồng bộ, thống nhất để phát triển nghề công tác xã hội.
Phát triển đội ngũ cán bộ, viên chức, nhân viên và cộng tác viên công tác xã hội ở các cấp.
Phấn đấu tăng khoảng 50%, hỗ trợ nhân rộng mô hình cung cấp dịch vụ công tác xã hội ở các quận, huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh.
Tiếp tục đào tạo, đào tạo lại, bồi dưỡng nâng cao trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ và tập huấn kỹ năng cho 50% số cán bộ, viên chức, nhân viên và cộng tác viên công tác xã hội.
Đang làm việc tại các xã, phường, thị trấn, các cơ sở cung cấp dịch vụ công tác xã hội và cơ quan lao động thương binh và xã hội các cấp.
Xã hội hóa các hoạt động công tác xã hội theo hướng khuyến khích các tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước.
Tham gia việc đào tạo, đào tạo lại, bồi dưỡng nâng cao trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ và tập huấn kỹ năng và cung cấp dịch vụ công tác xã hội.
D. Tiếp tục nâng cao nhận thức của toàn xã hội về nghề công tác xã hội.
Một trong các hoạt động chủ yếu của đề án là củng cố, phát triển mạng lưới các cơ sở cung cấp dịch vụ công tác xã hội.
Và đội ngũ cán bộ, viên chức, nhân viên, công tác viên công tác xã hội.
C. Tăng số lượng cán bộ, viên chức, nhân viên và cộng tác viên công tác xã hội làm việc ở các cơ quan quản lý nhà nước từ trung ương đến tỉnh, huyện và cấp xã.
Các tổ chức sự nghiệp cung cấp dịch vụ công tác xã hội, các trường đại học có đào tạo về công tác xã hội và cán bộ nhân viên công tác xã hội hoạt động độc lập.
G. Trong giai đoạn 2010-2020, tổ chức đào tạo, đào tạo lại, bồi dưỡng nâng cao trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ và tập huấn kỹ năng để nâng cao năng lực cho 60.000 cán bộ, nhân viên và cộng tác viên công tác xã hội gồm.
Đào tạo, đào tạo lại cho 35.000 cán bộ, viên chức, nhân viên và cộng tác viên công tác xã hội trình độ sơ cấp, trung cấp, cao đẳng và đại học, bình quân 3.500 người một năm.
Tập huấn kỹ năng cho 25.000 cán bộ, viên chức, nhân viên và cộng tác viên công tác xã hội, bình quân 2.500 người một năm.

tập huấn kỹ năng cho hai mươi năm cán bộ viên chức nhân viên và công tác xã hội trình độ sơ cấp trung cấp cao đẳng và bình quân ba năm trăm linh người một năm